Trung Đông là khu vực thị trường có sức mua lớn và nhiều tiềm năng xuất khẩu cho doanh nghiệp Việt.
Tuy nhiên, chìa khóa để doanh nghiệp Việt có thể thâm nhập vào khu vực này lại nằm ở việc tuân thủ quy định về tiêu chuẩn giao thương và đáp ứng tập quán tiêu dùng.
Theo thống kê của Bộ Công Thương, kim ngạch thương mại song phương giữa Việt Nam và Trung Đông năm 2018 đạt gần 13 tỷ đô la Mỹ.
Với thuế suất chỉ từ 0 tới 5%, cơ hội xuất khẩu của doanh nghiệp vào khu vực này rất lớn, đặc biệt các mặt hàng thủy sản, rau củ, tiêu, cây cà phê.
Tuy nhiên, những chứng nhận đặc biệt như Halal sẽ là yêu cầu mà doanh nghiệp xuất khẩu thực phẩm nông sản buộc phải tuân thủ nếu muốn có cơ hội thâm nhập vào thị trường này.
Trong cái tiêu chuẩn về Halal thì nó sẽ hướng dẫn một số cái yêu cầu, ví dụ là không, người Hồi giáo là không ăn thịt heo.
Hoặc là nếu như các doanh nghiệp Việt Nam xuất khẩu những mặt hàng nông sản.
Hoặc là rau rau củ quả và nước ép thì trong các thành phần đấy đặc biệt là không có thành phần cồn, tức là rượu.
Cái văn hóa khi mà để mà có thể làm ăn kinh doanh với cả các nước khu vực Trung Đông thì chúng ta phải tìm hiểu được Halal là gì.
Các nước Hồi giáo họ ăn gì và họ làm gì và họ sống như thế nào.
Và cái thời gian làm việc của họ ra sao để chúng ta có thể tiếp cận được với cả các nước, các đối tác khu vực Trung Đông.
Mình cần phải có những chứng chỉ ra hàng thực phẩm, hàng nhạy cảm mà.
Chính vậy nên nó là những chứng chỉ.
Rất quan trọng không những là trong ngành thực phẩm thì không những Halal mà có thể là cần phải có cái BRC.
Hoặc là có những cái concert để xuất khẩu nước Hồi giáo, ví dụ như vậy.
Hoặc là có chứng chỉ HACCP, người ta hay gọi là HACCP hay là ISO 22000 ví dụ như vậy.
Thì có những chứng chỉ vậy thì có nghĩa là mình đã vượt qua một rào cản về chứng từ để xuất khẩu qua những nước đó.
Để tiếp cận và mở rộng thị trường tại khu vực Trung Đông.
Các chuyên gia khuyến nghị các doanh nghiệp Việt Nam cần tích cực tham gia các hoạt động xúc tiến thương mại.
Như khảo sát thị trường, tham dự hội trợ, triển lãm chuyên ngành, cùng đó xây dựng chiến lược thâm nhập thị trường phù hợp.
Sản xuất sản phẩm xuất khẩu có chất lượng, quy cách, mẫu mã phù hợp với quy định về tiêu chuẩn chất lượng và tập quán tiêu dùng của các nước.